Chiều nay 18 tháng 1 tại nhà Quốc hội, Ban soạn thảo dự án luật hành chính công của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tổ chức phiên họp thứ hai để lấy ý kiến lên kế hoạch tổ chức hội thảo khoa học về sự cấp thiết xây dựng dự án luật hành chính công.
Tại phiên họp, các đại biểu đều cho rằng việc tổ chức hội thảo khoa học về xây dựng dự án luật hành chính công là rất cần thiết trong giai đoạn phát triển kinh tế xã hội của đất nước hiện nay.
Các ý kiến của chuyên gia, nhà khoa học, đại diện các cơ quan chuyên môn tại hội thảo sẽ làm rõ được những chính sách pháp luật còn bất cập, khiếm khuyết trong quản lý, điều hành nền hành chính quốc gia, từ đó sẽ đưa ra những kiến nghị xây dựng và hoàn thiện chính sách pháp luật.
Theo dự kiến, hội thảo khoa học về xây dựng dự án luật hành chính công sẽ được tổ chức vào ngày 24 tháng 1 năm 2020.